Đã thi hành kỷ luật về Đảng. Đại tá Nguyễn Văn Hưng bị cách chức Phó Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam do đã có những vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết bị cách chức Phó Chính ủy kiêm chủ nhiệm chính trị Cảnh sát biển Việt Nam.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trung tướng Hoàng Văn Đồng bị xóa tư cách nguyên chính ủy Cảnh sát biển Việt Nam.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng bị xóa tư cách nguyên Phó Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Trước đó, tháng 10 năm 2021, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam nhiệm kỳ 2015-2020 và một số cá nhân.
Ban Bí thư kết luận Trung tướng Nguyễn Văn Sơn với cương vị là Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Cảnh sát biển.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy nhiệm kỳ 2015.
Chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm, khuyết điểm của Bộ Tư lệnh và các đơn vị trực thuộc.
Bản thân suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc khi ký ban hành một số văn bản quan trọng trong công tác trọng yếu.
Thiếu trách nhiệm trong lãnh đạo, chỉ đạo công tác nghiệp vụ và pháp luật để xảy ra việc xử lý một số vi phạm không đúng quy định.
Có dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Trung tướng Hoàng Văn Đồng trong thời gian giữ cương vị Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Cảnh sát biển.
Chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy nhiệm kỳ 2015.
Bản thân suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống.
Thiếu tướng Doãn Bảo Quyết với cương vị là Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Chính ủy Cảnh sát biển.
Cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy nhiệm kỳ 2015.
Bản thân suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Thiếu tướng Phạm Kim Hậu với cương vị Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Cảnh sát biển.
Cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy nhiệm kỳ 2015.
Bản thân suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống.
Chịu trách nhiệm cá nhân trong việc báo cáo kết quả đánh giá năng lực nhà thầu.
Đối với gói mua sắm thiết bị không đúng quy định pháp luật, gây lãng phí ngân sách nhà nước.
Thiếu tướng Bùi Trung Dũng, trong thời gian giữ chức đảng ủy viên, Phó Tư lệnh Cảnh sát biển từ đầu nhiệm kỳ đến tháng 3 năm 2020.
Bản thân suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, đã vi phạm quy định pháp luật trong phê duyệt một số kế hoạch mua xăng dầu.
Với trách nhiệm là Chủ tịch Hội đồng mua sắm vật tư, phê duyệt thanh quyết toán xăng dầu nhưng thiếu kiểm tra giám sát.
Dẫn đến gây thất thoát lớn ngân sách nhà nước.
Được biết, Cảnh sát biển Việt Nam là lực lượng chuyên trách của nhà nước làm nòng cốt thực thi pháp luật.
Và bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự, an toàn trên biển, là binh chủng đặc biệt của lực lượng vũ trang.
Đặt dưới sự lãnh đạo của Quân ủy Trung ương, sự chỉ đạo xây dựng lực lượng, quản lý, giám sát hoạt động của Bộ Quốc phòng.
Với môi trường làm việc đặc thù, không gian hoạt động chủ yếu trên biển.
Cảnh sát biển Việt Nam phải có tư tưởng chính trị vững vàng, đạo đức lối sống trong sáng.
Đặc biệt phải là những người trung thực, tự giác đề cao danh dự, sống thanh liêm và đương nhiên tinh thông luật pháp.
Nhưng trái với những tiêu chuẩn đạo đức quy định trên, năm cựu tướng lĩnh và hai sĩ quan cấp tá thuộc lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Lại có những suy thoái về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Do đó, việc khởi tố bắt giam theo quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước là việc làm vô cùng cần thiết.
Để chấn chỉnh gian đe, tránh các trường hợp khác tránh lặp phải những sai lầm tương tự.
Đây là vụ việc đáng tiếc nhất trong ngành cảnh sát biển và cũng là bài học nhắc nhở sự tự giác cá nhân.
Tuân thủ kỷ cương của lực lượng hoạt động trong ngành quân đội Việt Nam.
Thưa quý vị, vụ việc trên nêu lên sự cần thiết của cơ chế quản lý giám sát.
Vì cảnh sát biển là môi trường làm việc đặc biệt, nếu không có cơ chế quản lý giám sát đủ hiệu lực.
Hiệu quả thường xuyên thì những sai phạm đặc biệt rất dễ xảy ra.
Đến đây cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức thời sự 24 giờ của chúng tôi.
Mọi thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
xin kính chào và hẹn gặp lại